Chúng ta quay trở lại với các câu hỏi ở địa chỉ email.
Và câu tiếp theo của bạn Nguyễn Mạnh Toàn như sau.
Thưa bác sĩ, con cháu 18 tháng mà nặng có 8 cân thôi.
Rất còi cọc, bé hay đi ngoài phân lỏng khiến cho ăn uống cũng phải chọn lựa kỹ.
Nghe mọi người mách là mua men vi sinh và vitamin kẽm cho bé.
Nhưng cháu vẫn băn khoăn. Vậy mong bác sĩ tư vấn giúp ạ.
Xin nhờ Phó Giáo sư Nguyễn Thị Diệu Thúy ạ.
Vâng, tôi nghĩ là vấn đề này thì cũng rất nhiều ông bố.
Mẹ cũng đã than phiền và như chị nói là 18 tháng 8 cân.
Cân nặng cũng hơi hơi thấp một chút ạ.
Bình thường 1 tuổi nó đã khoảng 9-10 cân rồi.
Như vậy là nó cũng bị rối loạn tiêu hóa.
Cụ thể là tiêu chảy.
Và chúng ta nhìn rất rõ là cái tiêu chảy nó gây cái hậu quả là rối loạn nước, điện giải.
Và cuối cùng là chậm phát triển thể chất.
Chúng ta nhìn rất rõ đứa trẻ này là như thế.
Thế thì để điều trị cái bệnh nhân này.
Thì nó là một quá trình tôi nói thật là cũng phải bền bỉ.
Chứ không nhiều, nó không phải là giống bệnh viêm phổi.
Điều trị trong 5-7 ngày là khỏi.
Điều trị những cái dinh dưỡng này tối thiểu.
Một vài tháng, một vài tháng rất là kiên trì.
Cái thứ hai nữa là men vi sinh nó chỉ là một cái góp phần.
Đúng là nó cần nhưng là một cái góp phần thôi.
Chúng ta phải chỉnh lại chế độ ăn uống.
Như tôi nói là khẩu phần ăn đủ chưa?
Đúng chưa? Cân đối chưa?
Cân đối chưa?
Và cũng như chị nói, nó có đủ dầu mỡ chưa?
Để mà cho nó hấp thu những vitamin cần thiết.
Vì quá trình rối loạn gồm có protein, gồm có vitamin, gồm có khoáng chất.
Rồi là phần vùng.
Có những cái vi lượng ví dụ như kẽm, selen chẳng hạn.
Chị Nga chị nói rất nhiều, thậm chí là cả thiếu máu, thiếu sắt nữa.
Rất nhiều yếu tố khác nữa.
Thế thì trong trường hợp này thì lúc nãy.
Phó giáo sư Hà cũng nói rồi.
Tức là trường hợp tiêu chảy người ta có khuyến cáo một loại men riêng.
Có một số loại men được khuyến cáo riêng.
Không phải giác mạc cũng như nhau.
Cái men đấy vừa bổ sung hệ vi khuẩn đường ruột.
Vừa làm cho cái phân nó đỡ tình trạng mất nước lên rất nhiều.
Thế thì chắc là chị cũng phải đi khám tư vấn một chút.
Thì chúng ta sẽ kê cụ thể cho chị.
Và cũng phải theo dõi.
Ít nhất 3-6 tháng.
Chứ không phải là trong một đợt đấy hết tiêu chảy.
Chúng ta dừng ngay lập tức.
Thì đứa trẻ nó không cải thiện được đâu ạ.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Thúy.